Trong tháng 9, tháng 10 vừa qua, một số đối tượng từ tỉnh ngoài tập kết hài cốt người đưa về chôn lấp tại tỉnh Thái Bình đã gây bức xúc trong nhân dân địa phương.
Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân huyện Thái Thụy, Thái Bình đã có công văn chỉ đạo xử lý vi phạm, khắc phục hậu quả nhằm giảm thiểu những ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự ở địa bàn.
trong tình trạng này ubnd huyện thái bình đã có công văn chỉ đạo xử lý vi phạm khắc phục hậu quả nhằm giảm thiểu những ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự ở địa bàn
Hàng trăm tiểu sành chứa hài cốt người khác cũng được phát hiện chôn trái phép tại khu Gò Muối, nghĩa trang thôn Linh Thanh, xã Thái Thuần, huyện Thái Thụy, khu vực Gò Dâu, nghĩa trang thôn Văn Hàn Tây, xã Thái Hưng.
Trước ý kiến phản ánh của người dân thì tất cả số tiểu sành này đều đã được cất bốc di rời khỏi địa bàn.
Và để giải quyết dứt điểm vụ việc này, Ủy ban nhân dân huyện Thái Thụy đang yêu cầu công an huyện chủ trì phối hợp với các phòng ban đơn vị liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các xã tiếp tục điều tra xử lý nghiêm sai phạm của các tập thể cá nhân trong việc tự ý di chuyển hài cốt về chôn tại nghĩa trang các xã.